Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 15 để đánh giá kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm.
Đây là kỳ họp đầu tiên của thành phố được thực hiện không giấy.
Các đại biểu tham dự kỳ họp phải sử dụng công nghệ thông tin trên điện thoại thông minh, iPhone hoặc iPad.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho rằng, trong 6 tháng đầu năm.
Kinh tế xã hội của thành phố vẫn có bước tăng trưởng khá, đạt 7,2%, thu ngân sách đạt 193.000 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 19,3 tỷ đô la Mỹ, thu hút vốn đầu tư nước ngoài đạt 3,2 tỷ đô la Mỹ và thành lập mới 21.800 doanh nghiệp.
Tuy vậy, đồng chí Bí thư Thành ủy cũng cho rằng trong bốn ngành kinh tế chủ lực của thành phố tăng trưởng chậm lại.
So với cùng kỳ, tình trạng xây dựng không phép và sai phép diễn biến phức tạp.
Một số dự án treo làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân, tình trạng ủng tắc giao thông vẫn không có chiều hướng giảm.
Đồng chí yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố cần tập trung để khắc phục những tồn tại và yếu kém trên.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành tốt các chỉ tiêu đã đề ra trong 6 tháng cuối năm.